Đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.